Hơn 200 hội viên cùng đại diện Đại sứ quán Cộng hòa Liên bang Đức, các tổ chức và doanh nghiệp Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam.
Đại diện các lãnh đạo doanh nghiệp hội viên và đối tác đến từ mọi miền trong cả nước.
Đã tham dự Đại hội Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Đức nhiệm kỳ 2019-2024 diễn ra sáng 26 tháng 6 tại Hà Nội.
Tại đại hội, lãnh đạo hiệp hội đã báo cáo kết quả hoạt động của hội trong nhiệm kỳ 2.
Nêu bật những thành tích đã đạt được trong các lĩnh vực văn hóa xã hội, hoạt động ngoại giao, hoạt động văn hóa, thông tin truyền thông của hội.
Cụ thể, trong nhiệm kỳ vừa qua, hội đã đón tiếp nhiều đoàn doanh nhân Cộng hòa Liên bang Đức và doanh nhân người Việt Nam.
Tại Cộng hòa Liên bang Đức và các quốc gia khác đến gặp gỡ, trao đổi thông tin, tìm cơ hội hợp tác tại Việt Nam.
Thông qua hoạt động của hội, nhiều doanh nghiệp hội viên đã được chuyên gia Cộng hòa Liên bang Đức chuyển giao công nghệ.
Một số doanh nghiệp đẩy mạnh quan hệ thương mại với các đối tác tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Với tiêu chí đổi mới, sáng tạo, phát triển, nhiệm kỳ này, hội sẽ tăng cường hoạt động xúc tiến thương mại và đầu tư.
Mở rộng hợp tác với các doanh nghiệp ở nhiều quốc gia khác để tìm kiếm cơ hội hỗ trợ các doanh nghiệp trong sản xuất, kinh doanh.
Là đầu mối quan trọng kết nối các mối quan hệ kinh tế giữa các doanh nghiệp Việt Nam với Đức, với các doanh nghiệp Đức với các đối tác Việt Nam.